Những ngày cuối tháng 6, sau thời gian bị hạn chế do đại dịch COVID-19, nước Nga lại chuẩn bị tổ chức.
Cuộc diễu binh kỷ niệm 75 năm chiến thắng chiến tranh vệ quốc vĩ đại, vinh danh những người đã.
Hy sinh xương máu, góp phần cứu thế giới khỏi thảm họa phát xít. Và trong số đó có cả những chiến sĩ.
Việt Nam tình nguyện tham gia các đơn vị Hồng quân ra mặt trận chiến đấu vào năm một nghìn chín trăm.
Năm 1986, cùng với các ông Vương Thúc Thoại, Vương Thúc Liên, Hoàng Thế Tư và Nguyễn Sinh Thân.
Ông Lý Phú San đã được nhà nước Xô Viết tặng thưởng huân chương chiến tranh vệ quốc hạng nhất.
Theo quyết định của Đoàn Chủ tịch Xô Viết tối cao Liên Xô. Ngoài ra họ còn được truy tặng huy chương.
Vinh danh 40 năm chiến thắng. Trong những ngày nước Nga đang nô nức kỷ niệm 75 năm ngày chiến thắng.
Phát xít Đức, phóng viên báo Nhân dân đã có dịp gặp và trò chuyện với chị Lê Thị Phượng và cháu.
Là con gái và cháu trai ông Lý Phú San. Ông San là người duy nhất trong số 7 chiến sĩ người Việt.
Vẫn còn sống khi chiến tranh kết thúc.
Cứ gần đến ngày chiến thắng phát xít Đức thì 9 tháng 5 hay ngày kỷ niệm cách mạng tháng 10.
Thì là con là cháu thì bao giờ cũng tưởng nhớ đến những người đã khuất, và đặc biệt là trong gia đình.
Tôi có người cha đã từng cống hiến trong cái cuộc chiến tranh bảo vệ vĩ đại đó.
Thì lúc nào.
Gia đình cũng càng đến ngày đó thì càng càng thấy cái tình lòng thương và lòng nhớ nó càng đậm đà hơn và không.
Bao giờ có thể quên được cái cuộc đời gian truân của những người chiến sĩ đã đứng lên bảo vệ Tổ quốc. На самом деле сложно что-то конкретное сказать.
Quả thực, rất khó dùng ngôn ngữ để mô tả cảm giác của cháu. Theo một nghĩa nào đó, đối với cháu.
Ông như một ngôi sao Bắc Đẩu để cháu định hướng, là một hình mẫu lý tưởng ở một mức độ nào đó.
Trong những lời mẹ cháu kể về ông, cháu hình dung ra một hình mẫu hoàn hảo mà con người cần hành xử trong cuộc sống.
Về nguyên tắc là con người không dễ từ bỏ và làm đến cùng, bất chấp mọi khó khăn, luôn luôn phải có mục tiêu để đi tới và đi đến cùng ở một mức độ nào đó.
Năm nay, nhân kỷ niệm 75 năm chiến thắng chiến tranh vệ quốc vĩ đại, Bộ Quốc phòng Nga đã xây dựng nhà thờ chính.
Của lực lượng vũ trang Nga và tổ hợp bảo tàng con đường tưởng niệm tại công viên yêu nước ở Kubinka, ngoại ô Moscow.
Ông San cùng các đồng đội người Việt của mình đã được Bộ Quốc phòng Nga vinh danh lưu tên tuổi và cơ sở dữ liệu trưng bày trên con đường tưởng niệm.